Vào tối ngày hôm qua, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31.
Đã diễn ra tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội, tạo dấu ấn đậm nét.
Trong góp phần nâng cao vị thế của nước chủ nhà Việt Nam.
Các biện pháp an ninh đã được siết chặt trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Đảm bảo an toàn, không xảy ra các sự cố.
Lễ khai mạc đã thu hút hàng chục nghìn lượt người có mặt tại sân và khu vực lân cận.
Ngay sau đó là chương trình nghệ thuật đặc biệt được dàn dựng trên sân khấu.
Rộng gần 8.000 m2 với sự tham dự của hơn 1.000 diễn viên, vận động viên.
Với các hình ảnh đẹp, hoành tráng, giới thiệu và quảng bá truyền thống văn hóa đặc sắc.
Của nước chủ nhà Việt Nam, cũng như tôn vinh bản sắc văn hóa của cộng đồng.
Các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Qua đó thắt chặt tình đoàn kết, hữu nghị, trọng thị, tinh thần cống hiến và trung thực.
Động viên nội lực của con người thông qua thi đấu thể thao.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được lực lượng công an duy trì xuyên suốt buổi lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tích cực phân luồng giúp người dân đi lại tránh ủn tắc.
Cục bộ ở trước cửa sân và các tuyến lân cận trước, trong và sau buổi khai mạc.
Hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ được 27 nước trong EU công nhận.
Đồng thời, mã QR của hộ chiếu này cũng được xác thực kiểm tra trên lãnh thổ của 39 nước.
Có tham gia hệ thống vaccine điện tử của EU.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ.
Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều qua dưới sự chủ trì của Phó Phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt.
Cũng theo ông Đoàn Khắc Việt, vào ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Ủy ban châu Âu EC đã ban hành quyết định công nhận hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam.
Hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ được 27 nước trong Liên minh châu Âu công nhận.
Đồng thời mã QR của hộ chiếu này cũng được xác thực kiểm tra trên lãnh thổ của 39 đối tác.
Có tham gia hệ thống vaccine điện tử của EU.
Tính đến nay, hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam đã sử dụng tại 81 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Và đây là kết quả nỗ lực phối hợp của Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế và Bộ Thông tin Truyền thông với các nước đối tác.
Một số tin tức về an ninh trật tự.
Bốn đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Cao Bằng phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Và công an huyện Trùng Khánh bắt giữ.
Cụ thể vào hồi 7 giờ ngày 12 tháng 5 tại tổ dân phố 4 thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh.
Ban chuyên án đã bắt quả tang 4 đối tượng gồm Phan Thị Hương, Hồ Thị Tuyết Mai, Đặng Đức Hậu.
Cùng chú huyện Trùng Khánh và Nguyễn Quốc Khánh, chú Đống Đa, Hà Nội về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin có khối lượng gần 1,4 kg và một số đồ vật có liên quan.
Tại khu vực tổ 20 khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới, công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang vừa triệt phá thành công một sới bạc liên quan đến 18 đối tượng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 13 điện thoại di động, 25 xe mô tô, trên 100 triệu đồng thu giữ trên người các đối tượng.
Qua điều tra ban đầu xác định sới bạc trên do các đối tượng chú phường Mỹ Thới đứng ra tổ chức.
Chỉ trong thời gian ngắn đã thu hút nhiều con bạc từ các địa phương đến tham gia.
Làm mất an ninh trật tự và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
khách sạn mường thanh tỉnh bắc giang cũng là nơi lưu trú của các đoàn vận động viên tham dự sea games ba mươi một
ban tổ chức và các đại biểu tham gia thi đấu môn cầu lông
Chặt trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ, đảm bảo không xảy ra sự cố và chủ động trong mọi tình huống. Tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự và cảm thấy rất là tự hào vì là sau đại dịch Covid-19 thì thủ đô Hà Nội cũng như là đất nước Việt Nam ta thì mới.

Mà SEA Games là đợt này là thành công đi đến.
ăn tại những khách tỉnh

Và theo kế hoạch thì các chi cục an toàn vệ sinh thực phẩm tại các địa phương diễn ra SEA Games.
Sẽ thực hiện nhiệm vụ giám sát an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đối với tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống. Đây là một trong hai nhà hàng thuộc khu vực quận Ba Đình được chọn làm nơi phục vụ cho SEA Games 31. Từ nhiều ngày nay, công tác chuẩn bị đang được vận hành khẩn trương, việc kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm cũng được chú trọng. Để chuẩn bị cho công tác SEA Games sắp tới thì nhà hàng cũng đã có những cái công tác chuẩn bị về nhân sự cũng như về cơ sở vật chất và đặc biệt là về vệ sinh an toàn thực phẩm cũng đảm bảo.

xét nghiệm nhanh về hóa học và vi sinh vật theo mẫu thực phẩm
dụng cụ chứa đựng thực phẩm và tay người chế biến món ăn
Thực phẩm và tay người chế biến món ăn. Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Căn cứ quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đồng thời xác minh bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đã trốn vào ngày 19 tháng 6 năm hai nghìn.
Chỗ ở trước khi trốn, căn hộ 1709 1710, trung cư Pacific Black, số 83B phố Lý Thường Kiệt.
Phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an số 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
số điện thoại chín một sáu bảy bảy bảy bảy sáu bảy
Vào ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và 13 bị cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế bước sang ngày thứ hai. Trước đó thì trong ngày hôm qua, ngày đầu xét xử, trong phần xét hỏi.
Hầu hết các bị cáo đều quanh co chối tội.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Võ Mạnh Cường, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Hàng hải quốc tế H và C không thừa nhận trực tiếp tham gia cùng các bị cáo khác.
Thực hiện hành vi làm giả hợp đồng, nâng khống giá thuốc, làm giả chứng từ.
Thay đổi nguồn gốc xuất xứ của thuốc, hợp thức chứng từ thanh toán để thông quan nhập khẩu thuốc giả.
Bị cáo Cường.
Cho rằng Cường chỉ là người chứng kiến các bị cáo khác thực hiện hành vi làm giả mà không tham gia.
Tuy nhiên, khi đại diện Viện Kiểm sát truy hỏi về việc Cường làm thay khi nhân viên cấp dưới.
Nghỉ chế độ thai sản thì Cường thừa nhận bị cáo đã tham gia vào việc làm giả các hợp đồng và chứng từ này.
Tương tự, nhiều bị cáo khác cũng có thái độ khai báo quanh co trước tòa, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Riêng bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty VN Phạc Ma.
Nhiều lần thừa nhận về việc bị cáo đã thực hiện các hành vi buôn bán thuốc giả như cáo trạng đã truy tố.
Bị cáo nhận thức được việc làm sai trái của mình và xin chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một tuần.
Đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vừa bị bắt quả tang tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Cụ thể vào hồi 7 giờ ngày 12 tháng 5 tại tổ dân phố 4 thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh.
Ban chuyên án đã bắt quả tang.
Đối tượng gồm Phan Thị Hương, Hồ Thị Tuyết Mai, Đặng Đức Hậu và Nguyễn Quốc Khánh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
tăng vật thu giữ bốn bánh heroin có khối lượng gần một bốn kg và một số đồ vật khác có liên quan
Gần 1,4 kg và một số đồ vật khác có liên quan.